Việc tăng mức phí dừng đậu xe ô tô dưới lòng đường theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Được cho là một trong những giải pháp để hạn chế xe ô tô cá nhân, giảm ùn tắc khu vực trung tâm.
Tuy nhiên, vấn đề này đang nhận được nhiều ý kiến trái chiều về phía người dân và các chuyên gia.
Theo đó, để có được sự đồng thuận cần phải có lộ trình tăng và mức phí hợp lý.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện đang có 42 tuyến đường được phép sử dụng tạm thời một phần lòng đường làm chỗ đậu xe.
Với mức phí 5 đồng một lượt.
Mức phí này dẫn đến tình trạng nhiều trường hợp vô tư đậu xe cả ngày, gây ủn tắc và giảm hiệu quả khai thác.
Bất cập lắm, bất cập cái chỗ là nó đúng hơn.
Có nhiều người người ta chỉ vô thành phố mà có công chuyện gì 5-10 phút thôi.
Người ta phải đậu lại.
Mà tăng phí như vậy thì rất là thiệt thòi cho nhà xe.
Mà cho cả lái xe nữa.
Vì bây giờ đi đăng kiểm rồi phí cầu đường mà trong khi đó trạm thu phí.
Đã có rồi mà vẫn cứ thu phí.
Mà bây giờ như bọn em cảm nhận như bọn em là kinh doanh xe đi làm chạy Grab Uber trong thành phố.
Thì nó thấy nó bất hợp lý quá.
Mà bây giờ thu phí như vậy thì nó quá cao.
Mới đây, tại buổi phản biện về đề xuất trên do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức, nhiều đại biểu bày tỏ quan điểm đồng tình.
Việc cần thiết phải tăng phí dừng đỗ xe ô tô trên lòng lề đường.
Tuy nhiên, cũng có nhiều ý kiến cho rằng.
Đề xuất trên vẫn còn nhiều hạn chế nên cần phải xem xét lại tính minh bạch.
Của việc sử dụng nguồn thu, cần có lộ trình hợp lý như thí điểm tăng thu phí.
Ở một số tuyến đường trước rồi mới mở rộng đại trà để không gây xáo trộn về mặt xã hội.
Để thực hiện tăng cái tính khả thi của đề án này và đồng thời để tăng cái tính bình đẳng.
Tăng cái sự thống nhất thì nên chú ý, hết sức chú ý đến tạo điều kiện để các ô tô.
Các chủ nhân sử dụng ô tô, các tổ chức sử dụng ô tô.
Dù cá nhân hay là tổ chức là sẽ ứng dụng cái thông minh vào trong ô tô.
Để đảm bảo cái chuyện tăng thu phí này cho nó được đồng bộ và phát triển rộng mở.
Những hạn chế thiếu sót và việc chưa nhận được sự đồng thuận từ phía người dân của các đề xuất này.
Cho thấy thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang loay hoay với các giải pháp mang tính ngắn hạn, không bền vững.
Thay vì phải có chiến lược lâu dài như xây dựng nhiều hơn nữa các bãi đậu xe.
Tổ chức tốt hệ thống giao thông công cộng ra vào trung tâm.
Để có thể đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.